Và gió giật mạnh rất nguy hiểm, người dân cần hết sức lưu ý. Về tình hình nhiệt độ, do ngày mai ở vùng núi trời nhiều mây và có mưa sớm, nên nhiệt độ cao nhất trong ngày mai ở khu vực vùng núi phía Bắc sẽ giảm còn 29 đến 32 độ.
Trong khi đó, ở khu vực Trung Du và vùng đồng bằng mưa muộn hơn nên trong ngày trời vẫn khá oi bức với mức nhiệt cao là từ 33 đến 34 độ.
Nằm về phía nam, vì thế trong đêm nay và ngày mai miền Trung vẫn ngoài vùng tác động của khối không khí lạnh.
Thời tiết trên khu vực vì thế tiếp tục duy trì trạng thái ít mưa, ngày trời nắng giáo.
Với mức nhiệt phổ biến là từ 34 cho đến 35 độ trên toàn khu vực.
Đến chiều và tối mai ở khu vực phía Bắc miền Trung là các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An cũng như Hà Tĩnh sẽ chuyển mưa rông kèm theo các hiện tượng cực tiết cực đoan như lốc xoáy và gió giật mạnh, đặc biệt là các huyện vùng núi phía Tây nên người dân cần hết sức lưu ý.
Với Tây Nguyên và Nam Bộ, từ ngày mai gió mùa Tây Nam sẽ có xu hướng hoạt động mạnh trở lại, mưa sẽ tăng hơn cả về diện và lượng.
Dự báo trong chiều và tối mai mưa sẽ xuất hiện nhiều nơi ở Tây Nguyên và Nam Bộ, trong đó nhiều điểm ở Nam Tây Nguyên cũng như là khu vực miền Đông của Nam Bộ sẽ có mưa vừa, có nơi mưa to và rông mạnh, nguy cơ lốc xoáy và gió giật.
Tuy nhiên trước đó vào thời điểm ban ngày trên cả hai khu vực ít mưa, ngày nắng gián đoạn với nhiệt độ phổ biến ở mức là 29 31 độ ở khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ sẽ giữ mức nhiệt là 31 cho.
Trên biển, dưới tác động của gió Tây Nam hoạt động mạnh dần lên ở khu vực giữa và Nam Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang, bao gồm các đảo như Thổ Chu và Phú Quốc sẽ có mưa rào và rông mạnh.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Khu vực huyện đảo Hoàng Sa không mưa, tầm nhìn xa trên 10 km, gió nam đến đông nam cấp 4, cấp 5 và nhiệt độ là 27 cho tới 33 độ.
Khu vực huyện đảo Trường Sa có mưa rào và rông rải rác, tầm nhìn xa giảm xuống 4 đến 10 km trong mưa, gió Tây Nam là cấp 5 và nhiệt độ là 26 cho tới 32 độ.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh, thành phố trên cả nước.